Đến dự buổi lễ các đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng Chủ tịch Liên hoan, đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Về phía tỉnh Thừa Thiên Huế có đồng chí Nguyễn Thái Sơn, trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy, cùng đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và hơn 400 cán bộ chiến sĩ làm công tác truyền hình phát thanh trong lực lượng công an nhân dân.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 năm nay có sự tham gia của 77 đoàn với 519 tác phẩm dự thi ở 4 thể loại: tác phẩm báo chí, tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt, chuyên mục an ninh trật tự, phát thanh.
Và 69 thí sinh dự thi phát thanh viên, người dẫn chương trình.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 đã diễn ra thành công tốt đẹp, mang đến những tác phẩm chất lượng, tạo môi trường học tập, trao đổi kinh nghiệm giữa các đơn vị dự thi.
Đến dự và phát biểu tại lễ bế mạc, đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà đánh giá cao chất lượng của các tác phẩm, chương trình cũng như các phát thanh viên, người dẫn chương trình tham gia dự thi năm nay.
Qua đó cũng khuyến khích các đơn vị tiếp tục nâng cao kỹ năng, kiến thức nghiệp vụ để phục vụ hiệu quả hơn trong công tác tuyên truyền về nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Với tinh thần trách nhiệm cao, làm việc công tâm, khách quan, ban giám khảo đã chọn ra được 48 tác phẩm đạt huy chương vàng, 107 huy chương bạc, 185 bằng khen, có 7 phát thanh viên người dẫn chương trình truyền hình đạt giải A, 14 đạt giải B.
Và 21 đạt giải C.
Đó là những tác giả, người dẫn chương trình luôn cháy bỏng khát vọng, đam mê với ngành, với nghề.
Các tác phẩm dự thi dù ở bất cứ thể loại nào đều đã bám sát hơi thở của cuộc sống và nhiệm vụ chính trị của ngành công an, phản ánh rõ nét, chân thực cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, chống lại cái ác, cái xấu, bảo vệ cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Đồng thời cũng thể hiện bản lĩnh chính trị vững vàng của người chiến sĩ Công an Nhân dân.
Cầm bút trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn một số tác phẩm chất lượng chưa cao, hạn chế cả về nội dung, hình thức và cách thức thể hiện.
Đó là những vấn đề chúng ta cần hết sức lưu ý, rút kinh nghiệm để những kỳ liên hoan tiếp theo đạt kết quả tốt hơn.
Sau 5 ngày diễn ra Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12.
Ban tổ chức đã tìm ra được những tác phẩm, chương trình cũng như các phát thanh viên, người dẫn chương trình xuất sắc để vinh danh trong lễ bế mạc.
Tại lễ bế mạc, ban tổ chức đã trao 55 huy chương vàng, 107 huy chương bạc.
Trong đó, thể loại chuyên mục an ninh trật tự đạt được 6 huy chương vàng, 13 huy chương bạc.
Thể loại tác phẩm báo chí đạt được 17 huy chương vàng, 40 huy chương bạc.
Tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt đạt được 10 huy chương vàng, 20 huy chương bạc.
Thể loại phát thanh đạt được 15 huy chương vàng, 34 huy chương bạc.
Phát thanh viên, người dẫn chương trình truyền hình có 7 giải A, 14 giải B và 21.
Giải C Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân đã khép lại thành công tốt đẹp.
Với những ấn tượng khó phai, bà đã tìm ra được những tác phẩm, chương trình.
Thí sinh xuất sắc minh chứng cho sự nhiệt huyết trong công việc, sự đổi mới trong phong cách thể hiện.
Và tính chuyên nghiệp đặc thù của truyền hình hiện đại.
Tôn vinh sự nghiệp giữ gìn an ninh trật tự và những cống hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân.
Tôn vinh những người làm truyền hình trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Vâng, như vậy là sau 5 ngày tranh tài sôi nổi giữa 77 đơn vị đến từ 63 tỉnh thành phố trên khắp cả nước.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2019 đã chính thức bế mạc vào tối hôm qua.
Tại Trung tâm Văn hóa Thông tin tỉnh Thừa Thiên Huế.
Không chỉ chuyên nghiệp, hiệu quả, thân thiện trong công tác tổ chức.
Các tác phẩm dự thi của các đơn vị đã có sự đầu tư công phu kỹ lưỡng về cả nội dung và hình thức.
Mang lại hiệu ứng xã hội cao.
Trong số hơn 500 tác phẩm dự thi có.
Hai tác phẩm xuất sắc đạt huy chương vàng, huy chương bạc trong kỳ liên hoan năm nay.
Là một trong 10 tác phẩm nghệ thuật, chương trình chuyên biệt theo format ANTV.
Hành trình phá án có tựa đề Mặt nạ không hoàn hảo của đơn vị dự thi Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã vượt qua 62 tác phẩm khác để đạt huy chương vàng.
Sau hơn một năm thu thập thông tin dữ liệu và bám sát chuyên án.
Những thước phim chân thật, sống động về hành trình triệt phá đường dây đánh bạc trực tuyến quy mô lớn.
Đã được truyền tải một cách đầy đủ, hấp dẫn đến với công chúng.
Thành công của tác phẩm không chỉ dừng lại ở sự đầu tư về nội dung.
Cách thể hiện về mặt hình ảnh, kỹ thuật trong quá trình hậu kỳ.
Mà đó còn là sự dấn thân, lòng nhiệt huyết của đội ngũ làm công tác tuyên truyền trong quá trình tác nghiệp.
Chúng tôi khó khăn trong cái việc là làm sao đó để truyền tải những cái thông tin mới.
Trong những cái nội dung đã cũ thì đó là một điều khó khăn.
Tuy nhiên là cái quan trọng ở đây là chúng tôi phải xây dựng một cái lời bình.
Một cái kịch bản làm sao đấy cho nó thật hoàn hảo và nó mới.
Để cung cấp được những lượng thông tin, những thông tin tốt nhất đến với người xem.
Bên cạnh các nội dung thi như tác phẩm báo chí truyền hình, chuyên mục nghệ thuật chuyên biệt.
Các thí sinh tham gia nội dung phát thanh viên, người dẫn chương trình.
Linh hồn trong các tác phẩm báo chí truyền hình đã được ban giám khảo cuộc thi đánh giá khá cao.
Bởi bản lĩnh sân khấu và sự khéo léo trong cách xử lý tình huống.
Từ thành tích đó mình phải cố.
Gắng khi trở về địa phương đơn vị công tác thì mình sẽ phát huy được hơn nữa.
Để phục vụ tốt hơn cho công việc của mình, đặc biệt là phục vụ tốt hơn cho người dân.
Với nhiệm vụ là một người chiến sĩ công an nhân dân.
Qua những cái tác phẩm như thế thì cái hình ảnh của lực lượng công an nó sẽ được tôn vinh.
Chính vì thế mà qua những cái cuộc liên hoan như thế này thì không thể không chỉ vì giải thưởng đâu.
Mà chúng tôi đi chủ yếu là để học hỏi, tích lũy cái kinh nghiệm để làm sao.
Về tổ chức.
Cái công tác tuyên truyền cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Cũng như là tuyên truyền cái hình ảnh của người chiến sĩ công an.
Được đẹp hơn trong lòng nhân dân.
Trải qua hơn 20 năm tổ chức, mỗi mùa liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Đã để lại nhiều dấu ấn sâu sắc trong lòng các thí sinh, các đơn vị tham gia dự thi.
Mỗi tác phẩm hay, xuất sắc càng thể hiện rõ tính chuyên nghiệp.
Tính chiến đấu của đội ngũ người làm báo trong lực lượng công an nhân dân.
Với 55 huy chương vàng, 107 huy chương bạc.
Được trao không chỉ khẳng định khả năng chuyên môn nghiệp vụ của các đơn vị địa phương.
Mà còn tiếp thêm ngọn lửa, tinh thần thép cho đội ngũ phóng viên, biên tập viên.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần xây dựng hình ảnh.
Của người chiến sĩ Công an Nhân dân và mở ra nhiều kỳ vọng trong mùa liên hoan tiếp theo.
Nó mang ý nghĩa của sự chăm sóc, sự hiếu thảo như là ngày báo hiếu.
Của lòng biết ơn, sự tri ân.
Tình thân bằng hữu, của sự đoàn tụ và của tình yêu thương.
Vào tối ngày hôm qua, trên khắp mọi miền của đất nước thì Tết Trung thu đã được diễn ra.
Trong không khí vui tươi và ấm áp.
Cùng với các tổ chức đoàn thể, các đơn vị địa phương, lực lượng công an cũng đã có.
Rất nhiều hoạt động thiết thực để góp phần mang đến cho các em một Tết Trung thu thật nhiều ý nghĩa.
Và chính từ những việc làm này đã tô thắm hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong lòng nhân dân.
Tại Bệnh viện Nhi Thái Bình, hòa chung với chương trình Vui Trung Thu.
Của bệnh viện, Chi hội Phụ nữ Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Thái Bình đã trao những phần quà cho các bệnh nhân nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Đang điều trị tại đây.
Những phần quà tuy nhỏ nhưng đã thể hiện tình cảm, sự quan tâm, động viên tinh thần.
Khích lệ các cháu vượt qua hoàn cảnh khó khăn của bệnh tật, vươn lên trong cuộc sống.
Cũng nhân dịp này, chi hội đã cùng với cấp ủy chính quyền phường Phú Khánh xuống thăm hỏi.
Động viên tặng quà cho cháu Trần Hoàng Long, học sinh lớp 6 trường Trung học cơ sở Phú Khánh.
Thành phố Thái Bình, có hoàn cảnh khó khăn, mẹ mất sớm, ở với bà ngoại.
Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Công an tỉnh Trà Vinh phối hợp với huyện đoàn huyện Duyên Hải.
Cũng đã tổ chức trao tặng 100 phần quà cho các em học sinh nghèo vượt khó học giỏi.
Tại trường tiểu học Đôn Xuân B, xã Đôn Xuân, huyện Duyên Hải.
Số tiền này do Công an tỉnh Trà Vinh vận động Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Chi nhánh tỉnh Trà Vinh hỗ trợ.
Được biết, trường tiểu học Đôn Xuân B có 611 học sinh, trong đó có 97% học sinh là dân tộc Khmer.
Học sinh thuộc diện hộ nghèo, cận nghèo.
Việc trao tặng những phần quà này đã giúp cho các em học sinh nghèo đón một mùa trung thu thật vui tươi, ấm áp.
Tại tỉnh Tiền Giang, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với huyện đoàn.
Cái Bè tặng hàng trăm phần quà cho các em học sinh trường tiểu học Mỹ Lợi A thuộc xã Mỹ Lợi A, huyện Cái Bè.
Tại đây, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Tiền Giang, huyện đoàn Cái Bè và các doanh nghiệp ở Tp Hcm.
Đã trao tặng 480 phần quà cho 480 em học sinh của trường, gồm dụng cụ học tập, bánh trung thu, lồng đèn.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Tiền Giang còn đến tặng 120 phần quà gồm bánh trung thu, lồng đèn.
Cho 120 em học sinh trường tiểu học Hậu Mỹ Bắc B thuộc xã Hậu Mỹ Bắc B, huyện Cái Bè.
Món quà ý nghĩa đã giúp các em học sinh có điều kiện đón Trung thu vui tươi và tạo động lực phấn đấu trong học tập.
Xứng đáng là cháu ngoan Bác Hồ.
Hòa chung vào không khí rộn ràng của Tết Trung thu trên cả nước, tại các tỉnh miền Trung nơi lũ vừa đi qua.
Các ban ngành đoàn thể, các tổ chức từ thiện đã chung tay tạo nên một cái Tết đầy ý nghĩa cho những trẻ em đặc biệt hơn.
Nhiều đơn vị tổ chức đã vượt hàng trăm km mang cái Tết Trung thu đến các em vùng rốn lũ.
Và tại vùng cao biên giới Quảng Trị, bằng sự sẻ chia của các chiến sĩ biên phòng.
Trung thu năm nay đối với các em vùng lũ mang nhiều ý nghĩa và đầy ấm cúng.
Cơn lũ vừa qua đã gây ra rất nhiều khó khăn trên vùng biên giới Quảng Trị.
Thế nhưng niềm vui được đón Trung thu phần nào đã bù đắp đối với những đứa trẻ này.
Nhà cháu bị lụt ngập rất to, đi đâu cũng không được.
Hôm nay con làm được đèn ông sao với chú biên phòng.
Con rất vui để đón Tết Trung thu ngày hôm nay.
Hướng Hóa là địa phương bị thiệt hại nặng trong đợt lũ vừa qua của tỉnh Quảng Trị.
Để tạo niềm vui cho các em học sinh trên vùng biên giới.
Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã phối hợp với câu lạc bộ tình nguyện Hope Đà Nẵng tổ chức trung thu cho các em.
Hôm nay cháu rất vui mừng khi được anh chị bộ đội biên phòng trao tặng quà và pháo cỗ.
Cháu cảm ơn các anh chị bộ đội biên phòng.
Đã cho chúng cháu có một buổi Trung thu trọn vẹn đầy ý nghĩa và cháu sẽ không bao giờ quên.
Mùa Trung thu năm nay tôi thấy là rất là vui.
Đến trong một cái thời điểm là sau cơn mưa lụt, chúng tôi cảm thấy một cái mùa hội trăng rằm rất là xúc động.
Khi nhìn được các cháu là nơi biên cương ấm cúng.
Ngoài hơn 300 phần quà các em được nhận trong đêm Trung thu là xe đạp, cặp sách, bút, vở và bánh kẹo.
Các em còn được vui phá cỗ cùng các cô chú biên phòng.
Niềm vui của đêm Trung thu đã làm xua tan đi những gì mà các em cùng gia đình vừa trải qua trong cơn lũ. Trong cái dịp này, chúng tôi cũng đã là chỉ đạo cho các đồn biên phòng đi đến từng bản làng để tổ chức cho các cháu cùng vui Tết Trung thu. Trong thời gian tới thì Bộ đội Biên phòng Quảng Trị tiếp tục tổ chức nâng bước cho 80 em vào năm học mới, và sắp tới thì chúng tôi tiếp tục thực hiện chương trình là con nuôi của đồn biên.
Việc làm đầy ý nghĩa và nhân văn của các chiến sĩ biên phòng Quảng Trị cùng các tình nguyện viên nơi biên giới.
Không chỉ giúp cho các em vùng lũ có được một niềm vui đón Trung thu.
Mà còn giúp cho các em học sinh có được phương tiện cũng như đồ dùng học tập để bước vào năm học mới.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào ngày 12 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án về tội đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can, quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam.
Khám xét cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các bị can thuộc vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đưa hối lộ và nhận hối lộ, cụ thể như sau.
Đối với nhóm tội đưa nhận hối lộ.
Khởi tố bổ sung đối với bị can Đỗ Mạnh Tuấn, sinh năm 1979.
Phó hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở và trung học phổ thông huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội đưa hối lộ.
Quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự đối với Hồ Trúc, sinh năm 1975, giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà, tỉnh Hòa Bình.
Đối với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, ra quyết định khởi tố bị can, khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với 6 bị can cùng về tội lợi dụng chức vụ và quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự gồm.
Đào Ngọc Thuật, sinh năm 1980, giáo viên trường Trung học phổ thông Mường Bi, tỉnh Hòa Bình. 2.
Lê Thị Hồng, sinh năm 1969, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Hoàng Văn Thụ, tỉnh Hòa Bình. 3.
Nguyễn Đức Hoàng, sinh năm 1979, thanh tra viên phòng thanh tra Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Nguyễn Tân Hưng sinh năm 1979, cán bộ phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Phùng Văn Thụ, sinh năm 1966, trưởng phòng giáo dục thường xuyên, giáo dục chuyên nghiệp, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình. 6.
Quách Thanh Phúc, sinh năm 1969, Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông 19 tháng 5 Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình. Trong đó,
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đào Ngọc Thuật, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 5 bị can còn lại.
Ngày 13 tháng 9 năm 2019, sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Hồ Trúc và Đào Ngọc Thuật.
Khám xét chỗ ở nơi làm việc và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Thị Hồng, Nguyễn Đức Hoàng, Nguyễn Tân Hưng, Phùng Văn Thụ, Quách Thanh Phúc.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Hồng Hải, 49 tuổi.
Trú tại đường Sóng Hồng, thị xã Hương Thủy về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Hải từng làm việc tại công ty cổ phần dịch vụ hàng không sân bay.
Trước đó, Công an Thừa Thiên Huế đã phá thành công chuyên án mua bán hóa đơn nhằm hợp thức hóa khối lượng lớn cát do khai thác mua bán trái phép của doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Tuấn Phát có địa chỉ 217 Phan Bội Châu, tp Huế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Thanh Liêm và 8 bị can liên quan bán trái phép nhiều hóa đơn chứng từ cho các công ty doanh nghiệp trên địa bàn.
Với tổng số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Lợi dụng việc này và các mối quan hệ quen biết từ trước với bị can Nguyễn Thanh Liêm, đối tượng Phạm Hồng Hải thường xuyên nổ về việc có các mối quan hệ với lãnh đạo cấp cao của tỉnh và các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Bằng thủ đoạn này, Hải đã nhiều lần được vợ chồng Tuyết Liêm tin tưởng đưa cho tổng số tiền trên 12 tỷ đồng.
Sau khi chiếm đoạt số tiền trên, Hải đưa vào ngân hàng gửi.
Hiện cơ quan điều tra công an thành Thiên Huế đã thu giữ hơn 11 tỷ đồng, đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã thu hồi được 11 chiếc xe máy là tang vật trong các vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn do hai siêu trộm là những đối tượng nghiện ma túy thực hiện.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Tuấn trú tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang và Tôn Quang Linh trú tại huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tiến hành tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 1 tháng 9, từ đơn trình báo của anh Nông Đức Mạnh quê ở tỉnh Lạng Sơn về việc bị kẻ gian trộm cắp một chiếc xe mô tô.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên đã nhanh chóng điều tra làm rõ được đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, đồng thời ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Tôn Quang Linh.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã cùng gây ra 4 vụ trộm cắp xe máy tại các huyện Lục Nam, Việt Yên, Lục Ngạn.
Số tiền sau khi bán được các đối tượng chia nhau tiêu xài. Ngoài ra đối tượng Tuấn khai còn thực hiện riêng một vụ trộm cắp xe máy, Linh khai đã thực hiện hai vụ trộm cắp khác.
Cả hai đối tượng đều là đối tượng nghiện ma túy và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã thu hồi được 11 chiếc xe máy.
Liên quan đến tệ nạn cờ bạc.
Trong thời gian vừa qua thì nạn cờ bạc dưới nhiều hình thức như là đá gà, sóc đĩa, lô đề, cá độ bóng đá xuất hiện ngày càng nhiều tại các vùng quê và địa bàn miền núi ở tỉnh Phú Yên.
Điều đáng nói là những vụ đánh bạc có quy mô không hề nhỏ, có tổ chức gây ra nhiều hệ lụy, ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự tại địa phương.
Một tụ điểm đánh bạc diễn ra trên địa bàn huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên vừa được công an huyện Sơn Hòa triệt xóa.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt quả tang hơn chục con bạc đang say sưa sát phạt nhau với số tiền lên đến cả triệu đồng mỗi ván.
Hơn 60 triệu đồng, 4 xe ô tô, 4 xe mô tô cùng nhiều vật chứng liên quan đã bị lực lượng công an thu giữ.
Sau khi bị bắt, các đối tượng khai nhận đều biết đây là hành vi vi phạm pháp luật, nhưng vì hám lợi và máu ăn thua nên vẫn cố tình thực hiện.
Vấn nạn cờ bạc dưới nhiều hình thức đang diễn ra phức tạp tại các vùng quê, vùng miền núi ở tỉnh Phú Yên.
Để tránh bị lực lượng công an phát hiện, các tụ điểm đánh bạc thường được tổ chức ở khu vực hẻo lánh, giáp danh giữa các xã.
Chủ yếu là trong rừng keo, địa hình phức tạp và có người canh gác để các con bạc dễ bề tẩu thoát khi bị phát hiện.
Điều đáng nói, không chỉ có đàn ông mà rất nhiều phụ nữ lớn tuổi cũng sẵn sàng bỏ bê công việc, nhà cửa, con cái để thỏa mãn đam mê đỏ đen của mình.
Để cảnh giác các sự phát hiện của lực lượng công an thì các đối tượng thường xuyên di chuyển địa điểm đánh bạc.
Và lợi dụng những địa hình phức tạp, đồi núi và rừng keo của người dân nên là gây khó khăn cho công tác trinh sát.
Trước thực trạng trên, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã quyết liệt triển khai các biện pháp nhằm ngăn chặn, xử lý, làm trong sạch địa bàn.
Chỉ trong 8 tháng qua, lực lượng công an huyện Đồng Xuân, Sơn Hòa, Sông Hinh đã giải tán hàng trăm tụ điểm đánh bạc nhỏ lẻ.
Triệt phá hơn 20 sới bạc, khởi tố hàng chục đối tượng tham gia đánh bạc. Tiếp đến thì cơ quan điều tra sẽ tiếp tục điều tra làm rõ và cương quyết xử lý nghiêm về cái tình hình là đánh bạc để cho răn đe, để mà giáo dục phòng ngừa.
Đằng sau những cuộc đỏ đen là sự khánh kiệt về tài chính, kinh tế, sự tan cửa nát nhà của biết bao gia đình.
Kéo theo đó là các vấn nạn như.
Cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê, trộm cắp, cướp giật tài sản.
Cờ bạc cũng là một trong những nguyên nhân khiến cho tình trạng vi phạm pháp luật ở nông thôn miền núi ngày một gia tăng.
Do đó, ngoài việc đấu tranh ngăn chặn, xử lý kiên quyết của lực lượng công an, chính quyền địa phương, các tổ chức đoàn thể và gia đình.
Cần tăng cường hơn công tác tuyên truyền, giáo dục, góp phần ngăn chặn triệt để vấn nạn cờ bạc nhằm trả lại sự yên bình cho địa bàn. Thưa quý vị và các bạn.
Theo số liệu của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia thì mỗi năm có khoảng hơn 1.400 trẻ em thương vong do tai nạn giao thông.
Trong đó thì có không ít trường hợp các em tử vong do chấn thương ở vùng đầu.
Nhằm giảm thiểu con số đáng lo ngại trên thì công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về đội mũ bảo hiểm cho trẻ em và những người đi xe đạp điện.
Đã được các cơ quan chức năng triển khai sâu rộng trên toàn quốc.
Tỷ lệ đội mũ bảo hiểm trẻ em tại Việt Nam chỉ đạt khoảng 60.
Đó là một trong những lý do khiến cho tỷ lệ tai nạn giao thông liên quan đến trẻ em tại nước ta luôn cao hơn so với trung bình của châu Á.
Tuy nhiên, theo ghi nhận trên thực tế, chỉ khi nào cơ quan chức năng ra quân để kiểm tra xử lý thì tình trạng này mới có chuyển biến.
Còn khi vắng mặt cơ quan chức năng thì đâu lại vào đấy.
Con có bao giờ con nhắc bố mẹ hay là người thân mình là đi đường là phải đội mũ không? Ví dụ như là khi chẳng may là người lớn quên ấy. Có ạ, con nhắc mẹ con với cả bố con ạ. Bố con suốt ngày quên thôi ạ. Con nhắc là bố ơi bố, bố đội mũ vào đi.
Đó là chia sẻ rất chân thật của một bé học sinh lớp 1 trường tiểu học Trần Nhật Duật, thành phố Hà Nội.
Còn đây là một hình ảnh thường thấy tại các trường tiểu học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mọi thứ đều đầy đủ, nhưng điều duy nhất là mũ bảo hiểm để bảo vệ cho con trẻ thì lại thiếu.
Thì đi từ nhà, nhà em cũng gần đây thì chỉ có là cứ.

Em nghĩ là lớn thì em muốn hình thành cái thói quen tốt cho con thì em phải thay đổi cái thói quen đấy ạ.
Theo một khảo sát của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho thấy.

Trẻ em đội mũ bảo hiểm khi đến trường bằng mô tô, xe máy.

Vì sao tỷ lệ tai nạn giao thông liên quan đến trẻ em tại nước ta?
Luôn cao hơn trung bình so với châu Á.
Thứ nhất là nó vẫn còn xa với mục tiêu mà chúng ta mong muốn.
Thứ hai là đấy là một cái nghịch lý.
Trẻ em là đối tượng mà nhạy cảm, rất dễ bị tổn thương nếu không may xảy ra tai nạn giao thông.
Nhưng mà hình như những người lớn, cha mẹ học sinh, ông bà hay xã hội chúng ta chưa thực sự quan tâm.
Em thấy thì thường các con nhỏ thì sẽ ít được đội mũ bảo hiểm hơn là các con lớn.
Em nghĩ là chắc các bố mẹ cũng chưa quan tâm nhiều về cái vấn đề an toàn cho con nhiều.
Nhất là những em nhỏ.

Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đề nghị.
Để nâng cao hiệu quả đảm bảo an toàn giao thông cho trẻ em, các cấp, ngành.
Thực hiện tốt tuyên truyền pháp luật về trật tự giao thông, xây dựng môi trường giao thông an toàn.
Cung cấp kiến thức, kỹ năng tham gia giao thông cho học sinh, sinh viên.
Góp phần hạn chế, đẩy lùi tai nạn giao thông, giảm thiểu tai nạn giao thông nói chung.
Và tai nạn giao thông liên quan đến học sinh, sinh viên nói riêng trong thời gian tới.
Đặc biệt, người lớn thực hiện đội mũ bảo hiểm cho con nhỏ là một hành vi văn hóa.
Hướng dẫn con em cách đội mũ bảo hiểm đúng cách.
Tôi mong muốn các cháu học sinh tích cực học tập, tìm hiểu, thực hành.
Để nắm vững và tuân thủ các quy định pháp luật về an toàn giao thông.
Xây dựng cho mình những giá trị văn hóa giao thông an toàn.
Làm hành trang cùng các cháu đi đến tương lai.
Đặc biệt là hãy đội mũ bảo hiểm cho trẻ em và hướng dẫn trẻ em cách đội mũ bảo hiểm.
Cũng như các kỹ năng về bảo đảm an toàn giao thông.
Đội mũ cho con, chọn tình cha mẹ. Thông điệp đơn giản nhưng đầy ý nghĩa.
Đối với mỗi bậc cha mẹ học sinh trước khi chở con trẻ trên mô tô xe máy.
Đây cũng là việc thiết thực nhất thể hiện tình yêu thương.
Và bảo vệ chính những chủ nhân tương lai của đất nước. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cập
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Chiều tối qua, hiện trường của vụ tai nạn giữa hai ô tô hạng sang gây thiệt hại cho nhà dân.
Trên đường D1, khu dân cư Việt Sinh, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Mới được giải quyết xong.
Khoảng 14 h ngày 13 tháng 9, ô tô biển số 51G 69405 lưu thông trên đường D1 trong khu dân cư.
Khi đến giao lộ với đường DA8 thì tông vào ô tô biển số 61A44172 đang băng qua ngã tư.
Sau va chạm, xe ô tô hiệu Mercedes lao vào tiệm thuốc tây bên đường, tông sập tường của tiệm thuốc.
Thì mới chịu dừng lại.
May mắn là vụ tai nạn chỉ khiến các tài xế bị thương nhẹ.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành quyết định số 22 về bảng giá nhà ở, công trình, vật kiến trúc.
Xây dựng mới để tính lại lệ phí trước bạ cũng như là tính bảng giá chuẩn về nhà xây dựng.
Thực hiện công tác bán nhà cũ thuộc sở hữu của nhà nước.
Quyết định này có hiệu lực thi hành từ ngày 10 tháng 9 năm 2020.
Thay thế biểu giá chuẩn về xuất vốn đầu tư phần xây dựng công trình đã ban hành trước đây.
Theo quyết định này, giá để căn cứ tính thuế trước bạ, tiền sử dụng đất được chia làm nhiều loại.
Trong đó, biệt thự trệt chia làm ba loại với giá từ 6,425 triệu đồng tới 7,657 triệu đồng một mét vuông.
Mức giá cũ là 5,37 triệu đồng đến 6,4 triệu đồng một mét vuông.
Biệt thự lầu chia làm 5 loại với giá từ 3,649 triệu đồng đến 7,0.

Nhà phố liền kề trệt chia làm 8 loại với giá từ 1,125 triệu đến 4,965 triệu đồng một mét vuông.
Giá cũ từ 940.000 đồng đến 4,150 triệu đồng một mét vuông.
Tuy nhiên, quyết định 22 không điều chỉnh giá nhà chung cư.
Như vậy, mức giá nhà ở theo quyết định 22 đã tăng 5% đến 10% so với quyết định áp dụng giá nhà gần nhất.
Từ năm 2012 đến nay, giá xây dựng nhà và các công trình đã có nhiều thay đổi.
Do trượt giá nguyên liệu, nhiên liệu, vật liệu xây dựng, do tăng lương tối thiểu theo quy định của chính phủ.
Do các định mức xây dựng có nhiều chỉnh sửa bổ sung, loại hình các công trình trong thời gian qua cũng ngày càng phong phú.
Chỉ số giá công trình xây dựng năm 2018 so với năm 2012 tăng lên từ 15% đến 20% tùy loại hình công trình.
Vì vậy, căn cứ vào các quy định của pháp luật và diễn biến thực tế của thị trường.
Việc ban hành bảng giá nhà ở, công trình và kiến trúc xây dựng mới trên địa bàn thành phố là thực sự cần thiết.
Ngày 13 tháng 9, Ban chỉ đạo quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả 389 quốc gia.
Đã có buổi làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh về công tác phòng chống buôn lậu, kinh doanh tiêu thụ một số mặt hàng trọng điểm.
Trong 8 tháng đầu năm 2019, lực lượng chức năng tp Hcm đã phát hiện gần 37.000 vụ vi phạm.
Tăng hơn gấp đôi so với vụ vi phạm so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Trong đó khởi tố hình sự 79 vụ với 96 bị can, tăng 85.
Trong đó có vụ triệt phá.
Đường dây tổ chức sản xuất buôn bán thuốc tân dược giả, thực phẩm chức năng giả quy mô lớn.
Do Nguyễn Đình Lạc Thư, phó giám đốc công ty Asia Pharmacy và Lê Văn Khối.
Giám đốc công ty dược phẩm Đông Dược Việt, khởi tố 11 đối tượng để xử lý theo quy định pháp luật.

Cá linh thường được chế biến các món ăn như kho lạc, canh chua, chiên giòn. Đây là những món đặc trưng của miền Tây mỗi khi mùa nước nổi về. Quý vị thân mến, sau một thời gian dài ấp ủ, vừa qua dự án loài Black Tick.

Sống xanh, nói không với rác thải nhựa không chỉ là một trào lưu nhất thời mà đã trở thành một động thái tích cực cho giới trẻ. Và mới đây, chuỗi cửa hàng lại đây Refill Station hay dự án loại plastic chính là những hành động cụ thể góp phần giúp mọi người cân nhắc kỹ càng trước khi quyết định sử dụng.